Chiều ngày 29 tháng 8, theo giờ Hà Nội, kíp xe tăng số 3 của đội tuyển Việt Nam bước vào thi đấu trận cuối cùng của vòng loại.
Để chọn ra các đội tuyển vào bán kết nội dung xe tăng hành tiến.
Trận thi đấu này chỉ còn 3 đội tranh tài do đội Nam Ossetia không đủ người thi đấu.
Kết quả thi đấu ấn tượng dù gặp trục trặc, tuyển xe tăng Việt Nam giành vé vào bán kết nội dung xe tăng hành tiến.
Đội tuyển Việt Nam khởi đầu phần thi với phong độ tốt.
Kíp xe đã hoàn thành phần thi rất nhanh sau loạt bắn xạ kích đầy kỹ thuật.
Pháo thủ Thượng úy Phan Văn Tuấn đã hạ gục cả 3 trên 3 mục tiêu chỉ trong vòng 7 phút 29 giây.
Kết quả này tiệm cận với nhiều kíp của các đội mạnh ở bảng B1.
Ở vòng đua thứ hai, kíp xe đã hạ tiếp mục tiêu là máy bay trực thăng.
Tuy nhiên, xe tăng của đội Việt Nam khi đến vật cản sông cạn đã gặp trục trặc kỹ thuật.
Và buộc phải thay xe dự bị để tiếp tục phần thi.
Sau cuộc họp của trọng tài và ban tổ chức, kết quả chung cuộc.
Đội tuyển xe tăng Myanmar về thứ nhất, đội tuyển Việt Nam về thứ hai.
Với thành tích 37 phút 52 giây, hạ được 4 trên 5 bia.
Đội tuyển xe tăng Qatar lập kỳ tích với chính họ khi hoàn thành bài thi.
Trong 42 phút 03 giây, bắn hạ 2 trên 5 bia.
Với kết quả trên, tuyển xe tăng Việt Nam lọt vào bán kết nội dung xe tăng hành tiến.
Dự kiến diễn ra ngày 1 và 2 tháng 9 tới đây.